Vào lúc 13 h ngày 10 tháng 7, tại khu vực núi Con Voi thuộc xóm 8 xã Diễn Lộc, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ cháy rừng. Các lực lượng chức năng đã được điều động để khống chế đám cháy.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An đã điều động cán bộ, chiến sĩ và 5 xe chữa cháy.
Nhanh chóng tới hiện trường, phối hợp với công an huyện Diễn Châu và người dân triển khai chữa cháy.
Do trời nắng nóng, gió phơn thổi mạnh đã gây khó khăn trong công tác chữa cháy.
Đến 20 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên, các lực lượng chữa cháy vẫn bố trí người ở lại để canh phòng, đồng thời dập tắt các điểm cháy nhỏ còn lại.